Nhằm đóng góp cách thức khắc phục vấn đề ô nhiễm tại một số thành phố lớn tại Việt Nam.
Ngày hôm nay 12 tháng 10, hội thảo có biên giới nào cho ô nhiễm không khí đã được tổ chức tại Hà Nội.
Buổi tọa đàm "Có biên giới nào cho ô nhiễm không khí" đề cập về Hà Nội và Paris.
Hai thành phố nằm trong hai châu lục cách xa nhau, có điểm chung về phát triển nhanh.
Và cả những vấn đề về môi trường đã xảy ra trong nhiều năm qua.
Đóng góp vào các giải pháp bảo vệ môi trường của Paris trong 20 năm qua.
Mang đến ý tưởng về cách thức khắc phục, giải quyết câu chuyện ô nhiễm hiện tại của Hà Nội.
Chương trình có sự tham gia của các chuyên gia nhà khoa học từ Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Ủy ban Sinh thái Đô thị, quản lý chất lượng không khí thành phố Paris.
Cũng thông qua các hoạt động tương tác tại chương trình, diễn giả và những người tham dự cùng nhau.
Chia sẻ các kinh nghiệm bảo vệ sức khỏe cũng như các giải pháp mà mỗi cá nhân có thể thực hiện.
Nhằm mang đến một hiệu ứng chia sẻ, đóng góp tiếng nói.
Hành động giúp mang đến một bầu không khí trong lành.